Truyền hình Công an Nhân dân. Vào trưa nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Bộ đội Biên phòng các tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế đã bắt hai đối tượng có hành vi tàng trữ và vận chuyển trái phép 5 bánh cần sa. Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, vào lúc 11 giờ trưa nay tại phường
Đúc, thành phố Huế, lực lượng phòng chống tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh.
Phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành phá án, bắt quả tang hai đối tượng.
Gồm Trần Ngọc Toàn, sinh năm 1987, trú tại tỉnh Tuyên Quang.
Và Trương Thị Nguyệt, sinh năm 1970, trú tại thành phố Huế.
Đang tàng trữ vận chuyển trái phép 5 bánh cần sa.
Hiện vụ việc đang được Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh bàn giao người và tang vật.
Cho Bộ đội Biên phòng Thừa Thiên Huế để mở rộng làm rõ vụ việc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bắt được nhóm đối tượng gây ra nhiều vụ cướp và trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn các tỉnh Đắk Lắk và Lâm Đồng.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Văn Phái, Châu Lý Minh Trung.
Nguyễn Thị Bích Thương, Nguyễn Quốc Vương và Nguyễn Văn Minh.
Trong đó Phái là đối tượng cầm đầu.
Lợi dụng ban đêm, Phái đã cùng đồng bọn mang theo roi điện đột nhập vào.
Quỹ tín dụng nhân dân xã Hòa Khánh khống chế bảo vệ.
Sau khi trói chân tay, đánh và dí điện nhiều lần khiến bảo vệ bất tỉnh.
Bọn chúng đã dùng búa, đùi, dùi đục phá kết sắt trong kho và cướp đi hơn 450 triệu đồng.
Ngoài ra, các đối tượng còn thực hiện một vụ trộm hơn 800 triệu đồng.
Của một quỹ tín dụng trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt khẩn cấp.
Đối tượng Nguyễn Thị Ngọc Yến, sinh năm 1967, trú tại quận Bình Thạnh.
Để điều tra xử lý về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 6 tháng 8, Yến mua một sợi dây chuyền và một nhẫn bạc mạ vàng.
Với giá 700.000 đồng tại chợ Bà Chiểu, sau đó đem cầm đồ với giá 8 triệu đồng.
Đến ngày 8 tháng 10, Yến tiếp tục dùng thủ đoạn cũ để cầm chiếc lắc với giá trị là 3 triệu đồng.
Hẹn với chủ tiệm chiều cùng ngày sẽ quay lại cầm tiếp sợi dây chuyền.
Lúc này chủ tiệm nghi ngờ nên đã trình báo cơ quan công an.
Đúng giờ hẹn, Yến quay lại thì bị công an bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa hoàn chỉnh hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng bao gồm Lê Văn Biên, Nguyễn Văn Quang, Lương Văn Bảo và Huỳnh Văn Thoại.
Đều tạm trú tại quận Thủ Đức về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 8 tháng 10 tại phường Linh Trung, quận Thủ Đức.
Phát hiện Lương Văn Bảo và Huỳnh Văn Thoại điều khiển xe máy ngược chiều.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra, thấy hai thanh niên này có sử dụng rượu bia.
Nên đã mời về trụ sở để kiểm tra nồng độ cồn.
Tuy nhiên cả hai không chấp hành, còn có hành vi nắm giật đứt cúc áo, đứt cầu vai của hai đồng chí.
Sau đó Bảo gọi điện cho Lê Văn Biên và Nguyễn Văn Quang đến và lao vào.
Xô đẩy tổ tuần tra để Bảo lấy xe vi phạm tẩu thoát.
Tổ tuần tra đã khống chế và bắt giữ được cả 4 đối tượng nói trên.
Thông tin về công tác khắc phục hậu quả vụ hỏa hoạn xảy ra ở khu đô thị Sa La, Hà Đông, Hà Nội.
Tổng công ty Điện lực Hà Nội cho biết đã chỉ đạo các bộ phận chuyên môn và công ty Điện lực Hà Đông.
Cấp điện trở lại cho người dân tại đây vào lúc 17 h 20 chiều ngày hôm nay.
Đến thời điểm này, công ty đã cơ bản kéo xong 8 sợi dây cáp cấp điện cho hai tòa nhà CT4B và CT4C.
Hiện đang huy động khoảng 100 nhân viên, kỹ sư cùng các phương tiện máy móc để đấu nối cáp vào tủ điện của hai tòa nhà CT4B và CT4C.
Về việc cấp điện cho tòa nhà CT4A, lực lượng công an thành phố Hà Nội vẫn đang phong tỏa hiện trường.
Sau khi được phép tiếp cận hiện trường, công ty điện lực Hà Đông đã huy động toàn bộ lực lượng thiết bị để cấp điện cho tòa nhà này.
Tin thế giới.
Mạng Liên hợp buổi sáng Singapore đưa tin, vào ngày mai, Ủy ban An toàn Hà Lan sẽ công bố báo cáo kết luận cuối cùng.
liên quan đến nguyên nhân vụ máy bay mh mười bảy
MH17 của hãng hàng không Malaysia bị rơi tại Ukraine vào hồi tháng 7 năm 2000.
Bản kết quả điều tra cuối cùng sẽ tập trung vào 4 nội dung chính là nguyên nhân máy bay rơi.
Việc máy bay qua không phận đang có xung đột. Nguyên nhân thời gian từ 2 đến 4 ngày mới xác nhận số công dân Hà Lan.
Có mặt trên máy bay và khả năng tỉnh táo của hành khách khi máy bay bị trúng tên lửa.
Ủy ban An toàn Hà Lan cũng cho biết báo cáo sẽ không đề cập vấn đề trách nhiệm cuối cùng thuộc về ai.
Mà điều này sẽ được thông báo trong báo cáo điều tra hình sự sau đó.
Đã có ít nhất một người thiệt mạng và 7 người khác bị thương trong một vụ nổ lớn ở một nhà máy.
Trên đường Tan Yong Kling, Singapore vào sáng ngày hôm nay.
Lực lượng phòng vệ dân sự Singapore cho biết họ nhận được tin báo về vụ nổ vào lúc 9 giờ 30 phút theo giờ địa phương sáng nay.
Ngay lập tức 4 xe cứu hỏa, 4 xe cứu thương đã được cử tới hiện trường.
Vụ việc làm một người tử vong tại chỗ, 7 người khác bị thương đã được đưa tới bệnh viện cấp cứu.
Trong tình trạng đa chấn thương, bị bỏng hoặc hít phải khói độc.
Hiện nguyên nhân của vụ nổ đang được làm rõ. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự 120 giây lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin sau. Xin kính chào tạm biệt.